Ngày hôm nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hai đối tượng là Trần Thanh Tuấn và Nguyễn Thanh Long.
Cùng chú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Theo thông tin ban đầu, Tuấn và Long câu kết với đối tượng ở thành phố Hồ Chí Minh và Campuchia để đưa người xuất cảnh trái phép qua biên giới.
Tối ngày 18 tháng 10, Tuấn được đối tượng ở tp hcm gọi điện thoại để đưa 16 người sang Campuchia.
Đồng thời chuyển cho Tuấn 12 triệu đồng tiền công.
Tối ngày 19 tháng 10, Tuấn thuê xe ôm chở một người, còn mình điều khiển xe ô tô chở 6 người đến giao cho Long đưa xuất cảnh.
Nhưng sau đó bị bắt quả tang.
Tại cơ quan công an, Tuấn và Long đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình và khai nhận.
Ngày 17 tháng 10 cũng đã đưa chót lọt 4 khách xuất cảnh trái phép qua biên giới.
Đối với 16 đối tượng trên, lực lượng công an đã bàn giao cho Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 huyện An Phú.
Đưa đi cách ly theo đúng quy định.
Vào ngày 20 tháng 10, bị cáo Bùi Xuân Đại.
Và Trần Xuân Hải cùng chú tại thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình đưa ra xét xử về tội giết người.
Tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và tội che giấu tội phạm.
Tối ngày 23 tháng 11 năm 2020, Hải và Đại đi ô tô đến khu vực trạm thu phí BOT Kiến Sương.
Xã Bình Minh, huyện Kiến Sương.
Tại đây do mâu thuẫn trong việc tranh giành khách tuyến Hà Nội Thái Bình.
Đại bắn bị thương anh Bùi Huy Hoàng, chú tại huyện Kiến Sương bằng súng tự chế.
Gây tỷ lệ thương tật là 38.
Sau đó các đối tượng rời khỏi hiện trường và ra đầu thú cơ quan công an vào ngày 25 tháng 11.
Với tính chất nghiêm trọng của vụ án, hội đồng xét xử tuyên phạt Bùi Xuân Đại 12 năm tù về tội giết người.
Hai năm tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, tổng hợp hình phạt 14 năm tù giam.
Trần Xuân Hải 4 năm tù giam về tội che giấu tội phạm.
Tại Nghệ An, Công an tp Vinh đang tạm giữ hình sự hai đối tượng là Nguyễn Đình Ngọc và Nguyễn Thanh Tịnh.
Là giám đốc và phó giám đốc công ty cổ phần thiết kế kiến trúc và đầu tư xây dựng Kiến Gia Hưng.
Địa chỉ tại thành phố Vinh về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã làm giả các tài liệu trong hồ sơ dự thầu.
Như cam kết dự thầu, bảo lãnh vốn của ngân hàng.
Cho một số doanh nghiệp trong và ngoài địa bàn thành phố Vinh để tham gia dự thầu các công trình xây dựng.
Mua sắm trang thiết bị.
Với mỗi bộ hồ sơ giả dự thầu, các đối tượng thu từ 20 đến 30 triệu đồng của các doanh nghiệp.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản chỉ đạo các cơ quan chức năng và chính quyền các địa phương.
Khẩn trương điều tra xử lý nghiêm các vụ vi phạm.
Quản lý bảo vệ rừng trên địa bàn trong thời gian qua.
Trong đó có một vụ nổi cộm là ở huyện Lâm Hà.
Ủy ban nhân dân tỉnh vừa chỉ đạo huyện Lâm Hà cần điều tra và xử lý nghiêm vụ phá rừng dỗi ở tiểu khu 2.
Lâm phần do Ban Quản lý rừng phòng hộ Lâm Hà quản lý xảy ra vào ngày 10 tháng 8 năm 2021.
Đồng thời yêu cầu chủ tịch các huyện chỉ đạo các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra xác minh.
Làm rõ để hoàn thiện hồ sơ xử lý nghiêm.
Dứt điểm các vụ vi phạm quy định.
Tổ chức kiểm điểm trách nhiệm tổ chức cá nhân liên quan để xảy ra vi phạm.
Trường hợp sai phạm, vi phạm đến mức kỷ luật thì phải xử lý, chấn chỉnh, không để tái diễn.
Được biết, vụ khai thác rừng rỗi tự nhiên trái phép này gây thiệt hại hơn 37 mét khối.
Trong đó có 25 mét khối gỗ chưa kịp đưa ra khỏi rừng.
Đến nay, công an huyện Lâm Hà đã khởi tố vụ án và khởi tố 14 đối tượng tham gia phá rừng.
Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa bắt giữ gần
Bao thuốc lá nhập lậu tại một phòng trọ trên địa bàn phường 4 thành phố Cao Lãnh.
Qua công tác nắm bắt thông tin vào ngày 20 tháng 10, Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Đã tiến hành kiểm tra hành chính một khu nhà trọ trên địa bàn phường 4 thành phố Cao Lãnh.
Qua kiểm tra tại phòng trọ số 8 do Huỳnh Văn Tâm sinh năm 1978.
Ngụ xã Phương Thịnh, huyện Cao Lãnh thuê. Lực lượng công an đã phát hiện Tâm có hành vi tàn trữ hàng cấm.
Là 1.713 bao thuốc lá các loại gồm Hero, Scott, Jet.
Qua làm việc đối tượng Tâm khai nhận số thuốc trên mua để bán lại kiếm lời thì bị phát hiện.
Hiện công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp đã tạm giữ toàn bộ số thuốc lá trên.
Và lập hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ cho biết.
Đã ra quyết định tạm giữ đối với Dương Hoài Nam, sinh năm 1995.
Để điều tra xác minh xử lý theo quy định về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 18 tháng 10, Dương Hoài Nam, sinh năm 1995.
Cư trú tại số 556 22A đường Cách mạng tháng 8, khu vực 2.
Phường Bùi Hữu Nghĩa, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ, điều khiển xe mô tô biển số 65B1 85279.
Đi từ nhà đến địa bàn xã Giai Xuân, huyện Phong Điền tìm tài sản cướp giật.
Đang đi trên đường, Nam phát hiện bà Nguyễn Thị Lẫy, sinh năm 1982.
Cư trú tại ấp Tân Nhân, xã Tân Thới, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Điều khiển xe mô tô lưu thông phía trước.
Nam bám theo rồi bất ngờ giật sợi dây chuyền bà Lẫy đang đeo trên cổ.
Trong lúc giằng co hai xe cùng ngã xuống đường, bà Lẫy tri hô, Nam nhảy xuống sông lẫn trốn.
Và đã bị công an xã Gia Xuân, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ và nhân dân bắt giữ.
Tăng vật thu giữ gồm một sợi dây chuyền bằng kim loại màu vàng đã bị đứt, hai xe mô tô.
Được biết Dương Hoài Nam đã có tiền án cướp giật tài sản và mới chấp hành xong án phạt tù.
vào tháng ba năm hai nghìn hai mươi một
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đang tiếp tục điều tra làm rõ xử lý đối tượng.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết ba bị cáo Lê Minh Mẫn 19 tuổi, Nguyễn Trung Vĩnh 22 tuổi.
Và Báo Thanh Tuấn Cảnh em 19 tuổi về tội đã bị Tòa án Nhân dân huyện Thanh Bình.
Tuyên phạt tổng cộng 38 tháng tù về hành vi trộm cắp tài sản tại phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Theo cáo trạng.
Mẫn, Vĩnh và Cảnh Em là những đối tượng từng có tiền sự.
Cả ba không có công ăn việc làm ổn định, nghiện ma túy.
Từ ngày 9 tháng 3 đến ngày 26 tháng 4.
Cả ba thực hiện trộm cắp tài sản của nhiều người dân ở huyện Thanh Bình và huyện Tam Nông.
Cụ thể vào ngày 9 tháng 3, Mẫn và Vĩnh trộm một âm ly và một bộ lư bằng kim loại trị giá 9,2 triệu đồng.
Tiếp tục ngày 24 tháng 4, Mẫn lấy trộm chiếc xe mô tô trị giá 1,5 triệu đồng.
Ngày 25 tháng 4, Mẫn cùng với cảnh em lấy trộm một bình phun thuốc và một máy nén trị giá 3 triệu 100 ngàn đồng.
Tổng giá trị tài sản bị trộm trong các vụ án là 13,8 triệu đồng.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Thanh Bình tuyên phạt bị cáo Lê Minh Mẫn mức án 20 tháng tù.
Nguyễn Trung Vĩnh 12 tháng tù, Đào Thanh Tuấn Cảnh Em 6 tháng tù.
Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự.
Đối với bị cáo Đoàn Quốc Chí, 27 tuổi, ngụ tại khóm 2 thị trấn Càng Long, huyện Càng Long.
Về tội tàn trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, chiều ngày 22 tháng 10 năm 2020, tiếp nhận tin báo của người dân.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh kết hợp công an huyện Càng Long.
Tiến hành kiểm tra Chí.
Khi Chí vừa nhận một bưu phẩm tại khóm 5 thị trấn Càng Long, huyện Càng Long.
Nghi bên trong có chứa chất ma túy.
Qua kiểm tra, cơ quan công an phát hiện bên trong con thú nhồi bông có 6 túi ni lông.
Chứa chất nghi là ma túy.
Theo kết luận giám định của phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh.
Thì các túi ni lông nêu trên là ma túy loại metafetamin có trọng lượng 199,6564 gram.
Quá trình điều tra xác minh, cơ quan công an xác định trước khi nhận bưu phẩm.
Chí biết rõ bên trong có chứa ma túy, nhưng vì muốn có tiền và ma túy để sử dụng.
Nên Chí đã nhận lời đi lấy hàng giúp cho bạn ở xã An Trường, huyện Càng Long.
Đáng nói là trong quá trình làm việc với cơ quan công an.
Chi có thái độ không hợp tác, khai báo quanh co gây khó khăn cho quá trình điều tra.
Căn cứ vào tính chất mức độ phạm tội, hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh.
Đã tuyên phạt bị cáo Đoàn Quốc Chí 16 năm tù giam.
Công an huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 tháng đối với bà Nguyễn Thị Ngọc Ánh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Khai Sơn và hai cán bộ liên quan đến việc chi trả tiền hỗ trợ sản xuất sau lụt bão.
Trước đó, qua thông tin của quần chúng nhân dân cung cấp và bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an huyện Anh Sơn đã phát hiện ra những dấu hiệu sai phạm trong việc chi trả.
Hỗ trợ thiệt hại do thiên tai gây ra trên địa bàn xã Khai Sơn, huyện Anh Sơn.
Sau một thời gian điều tra, sáng ngày 18 tháng 10.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Anh Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Với tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đồng thời khởi tố bị can đối với ba đối tượng.
Bà Nguyễn Thị Ngọc Ánh sinh năm 1981, hiện là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Khai Sơn.
Bị khởi tố về tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và hai bị can khác về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Chỉ sau hơn 30 giờ đồng hồ kể từ khi tiếp nhận thông tin.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã nhanh chóng làm rõ.
Và bắt giữ đối tượng giết người cướp tài sản tại xã Đồng Xuân, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Vào sáng ngày 12 tháng 10, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh nhận được tin báo.
Về việc người dân phát hiện ông Khuất Văn Ba, sinh năm 1900.
Trú tại xã Đồng Xuân, huyện Thanh Ba, là người sống độc thân, tử vong tại nhà.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan điều tra nhanh chóng xác định Nguyễn Lâm Tùng.
Sinh năm 1983, quê quán xã Đồng Xuân, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Thường trú tại thành phố Yên Bái là thủ phạm đã gây ra cái chết của ông Ba.
Vào khoảng 17 h ngày 13 tháng 10, cơ quan điều tra xác định được Tùng đang lẩn trốn.
Tại nhà nghỉ ở thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái nên tổ chức vây bắt và khống chế thành công đối tượng.
Tại cơ quan điều tra, Tùng đã khai nhận đã giết hại nhận nạn nhân để cướp tiền và tài sản.
Tùng sử dụng một đoạn gỗ vụt thẳng vào vùng gáy làm ông Ba gục xuống.
Sau đó đặt nạn nhân nằm ngửa rồi tiếp tục dùng gậy gỗ xiết mạnh vào vùng cổ họng của nạn nhân.
Đến khi nạn nhân không còn cử động. Sau đó Tùng đã lấy ví tiền và xe máy của nạn nhân rồi tẩu thoát.
Dùng dao sắc nhọn đâm nhiều nhát vào người nạn nhân hay chém lìa bàn tay của kẻ thù.
Đây là những hành vi hết sức táo tợn trong các vụ việc cố ý gây thương tích.
Trên địa bàn tỉnh An Giang trong thời gian gần đây.
Và chỉ vì chút tức giận hay là suy nghĩ chưa thấu đáo.
Thay vì hòa giải, các đối tượng đã.
Sử dụng hung khí giải quyết mâu thuẫn với hành vi ngày càng manh động.
Chỉ vì chút mâu thuẫn nhỏ khi tham gia giao thông mà bốn đối tượng gồm Bùi Minh Thuận.
Nguyễn Minh Tiến, Bùi Lê Tánh cùng chú tại huyện Thoại Sơn và Dương Huỳnh Nhật Linh.
Trú tại huyện Châu Thành đã rủ nhau mang theo bốn con dao tự chế tìm nhóm của Nguyễn Quốc Bảo.
Ở huyện Châu Thành, tỉnh An Giang để trả thù.
Tại thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn, hai bên đã dùng nhiều hung khí nguy hiểm rượt đuổi nhau.
Khi chạy vào nhà của người dân, Thuận đã vung dao tự chế dài khoảng 2 mét.
Chém đứt lìa bàn tay phải của Trịnh Đức Khoa.
Lúc này Tánh còn xông tới đạp vào người Khoa, thấy nạn nhân ra nhiều máu.
Các đối tượng nhanh rời khỏi hiện trường và thủ tiêu tăng vật.
Mở làm lẹ làm mau lắm.
Máu nó văng quá trời văng rồi em kêu cứu cứu cứu.
Quýnh quán giờ lấy cái áo bó cái tay.
Rồi ra lụm bàn tay nó rớt thì ngoài.
Nguyên nhân mà dẫn đến cái vụ việc gây thương tích như vừa qua đó.
Là nó có nhiều nguyên nhân.
Trong đó là có các nguyên nhân chính.
Thứ nhất là do là sự thiếu quản lý của gia đình.
Thứ hai nữa là do là thanh thiếu niên.
Tiếp xúc với những cái phim ảnh có tính chất là bạo lực.
Thứ ba nữa là do là tụ tập rồi ăn nhậu.
Rồi xảy ra những mâu thuẫn nhỏ.
Không kiềm chế được bản thân.
Dẫn đến thực hiện cái hành vi phạm tội.
Không kiềm chế được cơn tức giận.
Chỉ vì được khuyên bỏ qua chuyện trả thù và đến giải hòa với nhóm thanh niên khác.
Đối tượng Đỗ Thanh Tú, chú huyện Châu Phú.
Đã dùng con dao nhọn đâm liên tiếp ba nhát vào người Lý Bé Đức.
Làm nạn nhân bị thương nặng.
Tú còn đâm bị thương người đi cùng với Đức.
Để chủ động phòng ngừa.
Và ngăn.
Chặn loại tội phạm này.
Ngoài vai trò nòng cốt của lực lượng công an.
Trong việc triển khai các biện pháp phòng ngừa nghiệp vụ.
Thì đòi hỏi sự vào cuộc một cách quyết liệt của cấp ủy.
Chính quyền, các ban ngành đoàn thể các cấp.
Để đẩy mạnh phòng ngừa xã hội.
Đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật.
Cảnh báo các nguyên nhân.
Điều kiện làm phát sinh tội phạm.
Và hậu quả đối với gia đình và cộng đồng xã hội.
Tin an ninh trả tự.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp với công an tp Hcm.
Đã thi hành lệnh bắt tạm giam và khám xét.
Chỗ ở đối với Nguyễn Đoàn Quang Viên.
chú ở huyện Lâm Hà.
tạm trú tại quận 1 tp hcm.
Về hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Bước đầu cơ quan an ninh điều tra xác định.
Thông qua mạng xã hội.
Nguyễn Đoàn Quang Viên tham gia tổ chức.
Khủng bố Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Do Đào Minh Quân, quốc tịch Mỹ cầm đầu.
Viên đã nhận chỉ đạo và tích cực.
Trong các hoạt động chống phá nhà nước Việt Nam.
Trong đó tuyên truyền kêu gọi.
Lôi kéo người dân tham gia trưng cầu dân ý.
Qua mạng xã hội, bầu Đào Minh Quân.
Làm tổng thống nhằm thay đổi chế độ.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Khôi phục chế độ Việt Nam Cộng Hòa.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Với hành vi cố ý gây thương tích.
Bốn đối tượng gồm Bùi Minh Thuận.
Nguyễn Minh Tiến, Bùi Lê Tánh.
Cùng chú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Và Dương Huỳnh Nhật Linh, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đã bị công an huyện Thoại Sơn khởi tố.
Vào ngày 1 tháng 10, chỉ vì mâu thuẫn nhỏ.
Khi tham gia giao thông với nhóm của Nguyễn Quốc Bảo.
chú xã Vĩnh Thành, huyện Châu Thành.
Mà bốn đối tượng trên đã rủ nhau.
Mang theo bốn con dao tự chế.
đi tìm nhóm của Bảo để trả thù.
Khi đến thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn.
Hai bên đã dùng nhiều hung khí nguy hiểm.
Rượt đuổi nhau. Trịnh Đức Khoa đã bị Thuận.
Dùng dao tự chế chém đứt lìa bàn tay phải.
Ngoài ra Tánh còn xông tới.
Đạp vào người Khoa. Sau khi gây án.
Các đối tượng nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Thưa quý vị và các bạn, tình trạng gây rối an ninh trật tự.
Chống người thi hành công vụ, nhất là đối với.
Cán bộ chiến sĩ công an cơ sở.
Thời gian gần đây diễn biến khá phức tạp.
Để răn đe giáo dục chung, đảm bảo.
Sự nghiêm minh của pháp luật, bảo vệ lực lượng.
Thực thi nhiệm vụ và sự bình yên.
Cuộc sống cho người dân. Đã đến lúc.
Cần phải xử lý nghiêm minh những hành vi.
Nguy hiểm này. Phóng viên ANTV.
Đã có phản ánh tại địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Sau gần một tuần điều trị vết thương.
Đến hôm nay, đồng chí Nguyễn Ngọc Ý.
Công an viên thôn Thạch Khê.
Xã Quế Mỹ, huyện Quế Sơn đã được xuất viện.
Đồng chí Ý bị thương khi đang.
Thi hành công vụ cùng lực lượng công an.
Xã Quế Mỹ. Trước đó vào lúc.
22 h 40 phút ngày 6 tháng mười.
Năm 2021, công an.
Xã Quế Mỹ nhận được điện thoại kêu cứu.
Của bà Phan Thị Hương, trú tại thôn.
Thạch Khê, xã Quế Mỹ về việc.
Con trai là Nguyễn Duy Hiệp có hành vi.
Say rượu, đánh đập người thân trong gia đình.
Ngay lập tức, công an xã Quế Mỹ.
Triển khai tổ công tác xuống hiện trường.
Trong quá trình tiếp cận gọi đối tượng.
Hiệp ra làm việc thì bị một đối tượng.
Dùng một con dao dài khoảng 50 cm.
chém liên tiếp vào cán bộ chiến sĩ công an.
Đang thi hành công vụ và truy đuổi.
Cán bộ chiến sĩ công an. Hậu quả.
Đồng chí Ý bị chém vào tay phải.
gây thương tích mười.